Cùng với lô hàng cà phê xuất sang thị trường châu Âu vào ngày 16 tháng 9.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai.
Đã tổ chức lễ công bố xuất khẩu lô hàng chanh leo sang châu Âu.
Theo Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA.
Buổi lễ diễn ra tại công ty cổ phần thực phẩm xuất khẩu Đồng Giao, huyện Mang Giang, tỉnh Gia Lai.
Từ năm 2015 đến 2018, sản lượng kim ngạch xuất khẩu chanh leo đã tăng hơn 300%.
tương ứng 95 tấn quả tươi một năm lên 300 tấn quả tươi trong năm.
Kim ngạch xuất khẩu mặt hàng chanh leo từ 19,6 triệu đô la lên 66,2 triệu đô la.
Đưa Việt Nam vào top 10 quốc gia xuất khẩu chanh leo lớn nhất thế giới.
Từ thành công này, các doanh nghiệp cần tận dụng thời cơ, lợi thế mà hiệp định EVFTA mang lại.
Để tiếp tục cải tiến công nghệ, đa dạng hóa sản phẩm, bảo đảm chất lượng, truy xuất nguồn gốc.
Giữ uy tín với thị trường EU nhằm xuất khẩu mang lại giá trị cao nhất.
Từng bước khẳng định vị thế, chất lượng của nông sản Việt Nam trên thị trường thế giới.
Trong đợt xuất khẩu lô hàng đầu tiên này, công ty cổ phần thực phẩm xuất khẩu Đồng Giao.
Đã xuất 100 tấn chanh leo sang thị trường Hà Lan.